Tiếp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lào Sạ Lởm Say Cô Mạ Xít và đoàn đại biểu Bộ Ngoại giao Lào sang tham dự tham vấn thường niên cấp Bộ trưởng Ngoại giao và giao lưu hai Bộ Ngoại giao Việt Nam Lào vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng, Chính phủ Lào, Lào sẽ thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng 10 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm giai đoạn.
2016-2020. Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao những nỗ lực đóng góp của hai bộ ngoại giao vào thành công của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017.
Đây là năm có ý nghĩa quan trọng để kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký Hiệp ước hữu nghị hợp tác Việt Nam Lào.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị hai bộ ngoại giao phối hợp triển khai tốt một số nhiệm vụ cụ thể, trong đó có việc phối hợp tổ chức tốt các hoạt động còn lại của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017.
Tích cực chuẩn bị cho chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam và tổng kết năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
Cùng với đó là tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng, tổ chức tốt cuộc gặp cấp cao thường niên giữa hai bộ chính trị và kỳ họp 40 của Ủy ban lên Chính phủ vào đầu năm 2018 tại Lào.
Thủ tướng cũng yêu cầu hai bên phối hợp thực hiện tốt thỏa thuận hợp tác hai bộ ngoại giao giai đoạn 2014-2020.
Đặc biệt là phát huy các cơ chế hợp tác hiện có, hỗ trợ hiệu quả cho nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, nhất là trong khuôn khổ hợp tác ASEAN.
Bộ trưởng Ngoại giao Lào Saleumxay Kommasith chuyển lời thăm hỏi chúc mừng tốt đẹp nhất từ Thủ tướng Thongloun Sisoulith tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cho rằng trong tình hình hiện nay, việc giáo dục cho giới trẻ hiểu biết về truyền thống quan hệ hữu nghị và hợp tác đặc biệt Việt Lào là hết sức quan trọng.
Bộ trưởng khẳng định Bộ Ngoại giao Lào luôn nỗ lực làm tốt vai trò tham mưu để thúc đẩy quan hệ song phương.
Mong muốn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hỗ trợ tích cực để hai bộ ngoại giao đóng góp vào mối quan hệ chung hai nước.